Có thể khai báo, trao đổi, chia sẻ, tiếp cận thông tin. Trước tình hình F0, F1 gia tăng, để bảo đảm lực lượng lao động, Bộ Y tế đã đề xuất cho F0, F1 đi làm trong thời gian cách ly.
Trong đó, trường hợp F không có triệu chứng đang trong thời gian cách ly, tự nguyện quay lại làm việc, có thể làm việc trực tuyến và chăm sóc người bệnh COVID-19.
Lực lượng biên phòng tỉnh An Giang vừa bắt giữ một đối tượng tại khu vực cột mốc 275 trên 12 thuộc ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hội, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đang vận chuyển 11 bọc ni lông trọng lượng khoảng 2 kg.
Tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một khẩu súng K54 và 5 viên đạn.
Tại đồn biên phòng Phú Hội, đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Liệt, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Lên Campuchia làm thuê từ năm 2020 đến nay. Đối tượng khai vận chuyển thuê số hàng nói trên cho một người ở Campuchia về khu vực cầu kênh Ruột, xã Phú Hội.
Sẽ có người ra nhận để lấy tiền công 100.000 ria tiền Campuchia, tương đương với khoảng 600.000 đồng để tiêu xài cá nhân.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Chuyên, trú tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an thành phố Biên Hòa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng Phan Chí Nghị trú tại huyện Định Quán đã được bàn giao cho công an huyện Định Quán để điều tra theo thẩm quyền.
với hành vi trộm cắp tài sản đối tượng nguyễn văn chuyên trú tại huyện định quán thành phố biên hòa tỉnh đồng nai vừa bị công an thành phố biên hòa tiến hành khởi tố và bắt tạm giam
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Hộ khẩu thường trú tại Huề Trì, phường An Phụ, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Là đối tượng Trần Trọng Hiệp, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại số 20B trên 28 trên 474 đường Đà Nẵng, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước mép trái.
đối tượng này cao một m sáu mươi năm và có nốt ruồi cách năm cm trên trước mép trái
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 2 cm sau đuôi lông mày trái. Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
đối tượng này cao một m sáu mươi năm và có nốt ruồi cách năm cm trên trước mép trái
đối tượng này cao một m sáu mươi năm và có nốt ruồi cách năm cm trên trước mép trái